Xuất phát từ mâu thuẫn trong trận đá bóng của trẻ con.
Cả chục người đã dùng hung khí xông vào hỗn chiến khiến cho một người tử vong.
Ngay trong tối qua, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn cấp 8 người có liên quan đến vụ hỗn chiến này.
Vụ hỗn chiến xảy ra tại khuôn viên trung cư Cây Mai ở phường 16 quận 11 khiến cho Lê Quang Tiến tử vong.
Người trực tiếp đâm Tiến tử vong là Lương Duyên Doanh Phương bị điều tra về hành vi giết người.
Bảy đối tượng còn lại bị xử lý vì hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng bước đầu được xác định là con của Phương đá bóng trúng vào con của Huỳnh Thị Bích Dung.
Sau đó giữa hai người lớn xảy ra mâu thuẫn.
Dung đã gọi điện cho em gái là Ngô Thị Tường Vi và Lê Quang Tiến cùng hai người đàn ông khác đến hỗ trợ.
Lúc này Phương đã vào nhà lánh mặt.
Tuy nhiên trong khi đi bộ ra công viên, Phương gặp lại con của Dung.
Nên đã lấy dao ra đe dọa cháu bé.
Dung đã kéo khoảng 10 người đến trước nhà của Phương để giải quyết.
Hậu quả của vụ việc là Tiến bị Phương đâm gây thương tích nặng và tử vong sau đó.
Ba cha con của Phương cũng bị thương tích nặng.